Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp, trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự.
Nhiều vi phạm tại nhà hỏa táng thành phố Hải Dương. Sau đây là nội dung chi tiết.
Bà Trịnh Thu Hằng ở huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh nghỉ hưởng chế độ hưu từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Nhưng không được điều chỉnh thêm 8% lương hưu. Bà Hằng muốn biết cơ quan bảo hiểm xã hội tính lương hưu cho bà như vậy có đúng không?
Về vấn đề bà Hằng hỏi, Bảo hiểm xã hội tỉnh Tây Ninh trả lời như sau.
Căn cứ Nghị định số 09/2015 NDCP ngày 22 tháng 1.
Năm 2015 của Chính phủ về điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Đối với cán bộ xã đã nghỉ việc. Căn cứ thông tư số 05/2015 TT BLD TBXH.
Ngày 2 tháng 2 năm 2015 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc hướng dẫn hưởng lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng theo Nghị định số 09/2015 NDCP.
Đối với các đối tượng quy định tại khoản 1, khoản 2.
Khoản 3, điều 1, Thông tư số 05/2015 TT BLD TBXH đang được hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp hàng tháng trước ngày 1 tháng 1 năm 2015 thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Được điều chỉnh mức hưởng tăng thêm 8% mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Qua xem hồ sơ lưu tại Bảo hiểm xã hội tỉnh Tây Ninh, bà Trịnh Thu Hằng nghỉ hưởng chế độ hưu trí.
Từ ngày 1 tháng 2 năm 2016, theo quyết định số 61 QĐHU ngày 30 tháng 9 năm 2015 của huyện ủy Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đó, bà Trịnh Thu Hằng không thuộc đối tượng được điều chỉnh tăng thêm 8% lương hưu theo Nghị định số 09/2015 NDCP.
Công ty của ông Võ Tấn Dũng, tỉnh Kon Tum tổ chức đấu thầu công trình xây dựng, có 3 nhà thầu tham gia.
Sau khi chọn được đơn vị trúng thầu, công ty đã gửi thông báo.
Cho các nhà thầu, nhưng sau đó đơn vị trúng thầu đã không ký hợp đồng.
Và các nhà thầu còn lại cũng không chấp thuận ký hợp đồng.
Ông Dũng hỏi, trong trường hợp này, công ty của ông có được quyền chỉ định thầu cho đơn vị khác?
Theo giá thấp nhất của ba nhà thầu đã tham gia đấu thầu trước đó không?
Về vấn đề này, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Kon Tum trả lời như sau.
Căn cứ các quy định tại điểm D khoản 8, điều 11 khoản 1, điều 17 của Luật đấu thầu.
Và khoản 1, khoản 6.
Điều 19 Nghị định số 63/2014 NDCP.
Thì trong trường hợp nêu trên, chủ đầu tư là công ty cổ phần cao su Sa Thầy của ông Dũng.
Xem xét quyết định hủy thầu theo quy định tại khoản 1, điều 17 Luật đấu thầu.
Đồng thời tịch thu, bảo đảm dự thầu của nhà thầu xếp hạng thứ nhất.
Là nhà thầu đã thương thảo và được đề xuất trúng thầu.
Nhưng từ chối ký kết hợp đồng và không được chỉ định thầu cho đơn vị khác.
Ngoài 3 nhà thầu đã tham gia gói thầu theo giá thấp nhất.
Vì vậy, công ty của ông Võ Tấn Dũng phải tổ chức đấu thầu lại.
Trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 18 đơn thư của bạn đọc.
Và khán giả xem truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông.
Khán giả Phan Văn Tân.
Vũ Bá Hưng, Trần Tất Đắc tỉnh Hòa Bình, Đặng Đình Lạp tỉnh Khánh Hòa.
Lê Đức Hoạt, Lê Đức Sinh, thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Trần Quốc Bảo, tỉnh Hà Tĩnh, Trần Văn Thà, tỉnh Khánh Hòa, Phạm Thị Lịch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có thư hỏi về chế độ chính sách.
Trong hộp thư truyền hình số 48, chúng tôi có đề cập đến vấn đề đất bốc hơi tại Hà Nam.
Theo đó, nội dung là sau dồn điền đổi thửa tại thôn Yên Lệnh, xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thì phần diện tích đất nông nghiệp của gia đình bà Vũ Thị Mai bị mất đi và đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Được biết, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã vào cuộc xác minh và giao cho Ủy ban nhân dân huyện Duy Tiên sớm giải quyết cho gia đình bà Mai.
Đồng thời, cảm ơn Truyền hình Nhân dân đã cung cấp thông tin và khi có kết luận chính thức về việc giải quyết vụ việc.
Sẽ thông tin đến truyền hình nhân dân.
Qua chương trình này, chúng tôi cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã quyết liệt vào cuộc và chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Duy Tiên.
Để bảo vệ quyền lợi cho công dân cũng như đảm bảo an ninh chính trị, an toàn xã hội tại địa phương.
Trong tuần đã có 4 công văn trả lời của các cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hà Nội, Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả xem truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com.
Bạn đọc ng@nhandan.org.vn.
Trong thời gian vừa qua, hộp thư truyền hình báo Nhân dân có nhận được đơn thư của các hộ dân cư số 4, số 5, số 6 và số 13 phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Cùng ký đơn tố cáo nhà hỏa táng thành phố Hải Dương xây dựng gần khu dân cư mà người dân đang sinh sống.
Gây ô nhiễm môi trường.
Khói bụi, tiếng ồn, ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của nhân dân.
Tìm hiểu vấn đề trên, phóng viên truyền hình Nhân dân đã xác minh làm rõ những nội dung mà nhân dân phường Hải Tân, thành phố Hải Dương đã phản ánh.
Đây là khoảng cách từ nhà dân gần nhất tới nghĩa trang và nhà hỏa táng thành phố Hải Dương.
Khoảng cách vào khoảng 100 mét này là nguyên nhân dẫn tới khiếu nại tố cáo.
Do nghĩa trang nhỏ hẹp đã quá tải, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương đã điều chỉnh nhiều lần.
Nhưng chỉ là biện pháp tình thế chấp vá tạm thời, khoảng cách cự ly chỉ cách các gia đình chưa đến 100 mét.
Nghĩa trang không có hệ thống xử lý nước thải, khi thải ra mương máng, đồng ruộng gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Nhà hỏa táng thành phố Hải Dương được đưa vào vận hành từ tháng 9 năm 2012, khiến môi trường càng bị ảnh hưởng nặng nề.
Có điều, lò hỏa táng này lại nằm ngay sát các khu dân cư thuộc phường Hải Tân, vị trí gần nhất lò hỏa táng chỉ cách nhà dân khoảng 100 đến 150 mét.
Trong khi khoảng cách này theo quy định tại quy chuẩn kỹ thuật quốc gia, các công trình hạ tầng kỹ thuật ban hành kèm thông tư số 02 của Bộ Xây dựng là 1.500 m.
Sau một thời gian hoạt động, lò hỏa táng đã tỏa ra nhiều khói bụi, mùi khét, tiếng ồn.
Từ ngày đến lò thiêu bây giờ là không khí lò thiêu bây giờ là làm là không đủ, nếu đủ về tiêu chuẩn với là không đủ tiêu chuẩn.
Nói về tiêu chuẩn là đủ tiêu chuẩn chất lượng.
Về lò để mà thiêu đốt là không đủ tiêu chuẩn.
Cái thứ hai nữa về cự ly.
Lại càng sai phạm nữa.
Bởi vì cự ly là sự về xây dựng được phép là sự Bộ Xây dựng cho được phép là 1.500 m là cách dân phải cách dân.
Nhưng bây giờ làm ở cách dân có chưa đầy 150 mét thì ăn thua làm sao mà đảm bảo chất lượng được.
Mà hai là xử lý, bây giờ cứ nói bảo bao nhiêu lần là xử lý lại ống khói ống khung thôi.
Cứ xử lý lại đâu lại vẫn đóng đấy.
Trước khi xây là không có hỏi ý kiến dân, không tham khảo với khu dân cư.
Cho nên là giấu giếm tất cả mọi thứ.
Cho nên là tỉnh cũng đã thừa nhận là không tham khảo với lại người dân.
Ý kiến người dân để hỏi xem như thế nào.
Thế rồi dấu chấm tất cả thứ.
Thế mà từ khi xây dựng lên có ung thư, cái bệnh ung thư đấy.
Của cả một cái mấy cái khu này là mọc lên rất nhiều.
Ung thư chết rất nhiều.
Có những gia đình rất bức xúc về cái vấn đề gây ô nhiễm.
Những người có thẩm quyền trong nhà nước hãy cứu những người dân ở đây.
Khi phải một những cái ô nhiễm đau khổ như thế này.
Nhất là các đứa trẻ là như cái búp trên cành.
Làm việc với Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hải Dương thì được biết.
Nhà hỏa táng thành phố Hải Dương đã nhiều lần vi phạm về môi trường.
Mới đây, ngày 8 tháng 3 năm 2016, Sở Tài nguyên và Môi trường cũng đã kiến nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương ra quyết định xử phạt hành chính 150 triệu đồng.
Và yêu cầu chủ đầu tư tháo dỡ hệ thống ống khói cũ.
Hệ thống dòng dọc lắp thêm không đúng quy định vận hành.
Quy trình kỹ thuật đối với công trình xử lý thải tại lò hỏa táng.
Theo nội dung đã cam kết trong đề án bảo vệ môi trường chi tiết đã được phê duyệt.
Tuy nhiên, vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 30 tháng 5 năm.
Thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường nhận được phản ánh của quần chúng nhân dân.
Về việc nhà hỏa táng thành phố Hải Dương phát thải mùi khét khó chịu vào khu dân cư.
Chủ đầu tư cũng đã thừa nhận và lý do là do đồ tùy táng gặp trời mưa không khí ẩm.
Khí thải bị nén xuống, không được khuếch tán.
Như vậy, việc người dân phản ánh tố cáo đến cơ quan chức năng.
Là hoàn toàn có cơ sở.
Hiện nay lò hỏa táng Hải Dương sử dụng cái công nghệ hỏa táng bằng ga của Mỹ.
Với công nghệ này là cái công nghệ hiện đại nhất được áp dụng ở nhiều cái địa phương.
Cả nước và đáp ứng được các yêu cầu về môi trường.
Tuy nhiên là trong cái quá trình vận hành lò thì do các yếu tố khách quan như là cái người vận hành.
Rồi một số cái yếu tố kỹ thuật và thì cũng đã xảy ra một số cái sự cố nhỏ.
Về phía công ty thì cũng đã khi mà có sự cố thì đã khắc phục ngay các những cái sự cố đó.
Ngay khi các cơ quan chức năng tỉnh Hải Dương làm rõ kiến nghị của người dân.
Đầu năm 2015, chủ đầu tư đã làm hệ thống phụ trợ để xử lý khí thải trước khi thải ra môi trường.
Nhưng theo người dân, đây chỉ là biện pháp tình thế chứ không xử lý được khói.

Khi hỏa thiêu, khói vẫn tỏa lên nghi ngút, lan tỏa ra khu dân cư, làm ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.
Đây là dây chuyền được nhập từ Mỹ, một trong những nước phát triển, khi đưa vào Việt Nam lại gặp phải một số bất cập.
Đó là các nước phát triển thì khi đưa vào hỏa táng, người chết được cho vào một chiếc quan tài bằng giấy và kính.
Và không có những đồ tùy táng đi theo.
Còn ở nước ta thì các quan tài lại được làm bằng gỗ, bên ngoài được trang trí bằng nhiều hình thức khác nhau.
Ngoài ra đi kèm theo đó là những đồ tùy táng như quần áo, chăn gối.
Nguy hiểm nhất đó là đá khô.
Đây chính là nguyên nhân khi lò hỏa thiêu hoạt động có khói đen và mùi khét.
Mỗi một năm thì có 300 đến 500 trường hợp mà hung táng tại cái khu vực này.
Thế và mỗi trường hợp hung táng thì phải 4 đến 5 mét vuông.

Đây là cái vấn đề liên quan đến cái bức xúc đô thị.
Rõ ràng là cái việc đầu tư cái đài hoa Thất Hoàn Vũ này.
Các cơ quan chức năng cũng đã kiểm tra đo kiểm cái tiêu chuẩn về cái.
Khí thải, chất thải thì đặt trong tiêu chuẩn cho phép.
Cái việc này thanh tra môi trường đã có kết luận.
Nhận thấy nhà hỏa táng thành phố Hải Dương gây ô nhiễm môi trường cho nhân dân sống xung quanh khu vực, dẫn đến khiếu kiện kéo dài.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương cũng đã có nhiều phương án di chuyển nhà hỏa táng ra khu vực khác.
Tuy nhiên, tới nay do nhiều yếu tố khách quan như không có quỹ đất hoặc có quỹ đất bảo đảm về môi trường thì lại không được các địa phương chấp thuận.

Hiện nay trong quy hoạch gần đây nhất, thành phố có thuê một đơn vị Nhật Bản vào làm việc.
Nhưng đến nay vẫn chưa định hướng được nghĩa trang thành phố Hải Dương tương lai sẽ đặt ở đâu.
Khi chúng tôi nhận được các cái văn bản mà Ủy ban tỉnh giao.
Thì chúng tôi sẽ tổ chức liên ngành rồi mới cùng với thành phố.
Chủ đầu tư và người dân để xem xét từng nội dung công việc.
Và chúng tôi kết hợp với người dân đi xuống hiện trường.
Đo kiểm cái chất lượng môi trường, giám sát việc đo kiểm môi trường.
Họp với người dân để thông báo và xin ý kiến.
Sau đó chúng tôi tổng hợp toàn bộ những cái ý kiến người dân.
Báo cáo Ủy ban tỉnh và Ủy ban tỉnh là tổ chức các cuộc họp để gặp gỡ người dân và trả lời người dân.
Thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường thì cũng đã có kết luận.
Và một trong các kiến nghị.
Cũng có cái hướng là trước mắt là để khắc phục cái ô nhiễm môi trường.
Thì phải áp dụng các công nghệ tiên tiến.
Và rõ ràng là hiện nay thì cái đề hoa thân Hoàn Vũ này cũng đã khắc phục được một phần cái vấn đề ô nhiễm đó.
Thế và trong một trong các đề xuất kiến nghị.
Thời gian tới, khi mà lựa chọn được các địa điểm thì sẽ thực hiện các cái việc xây dựng các cái đài hóa thân hoàn vũ mới.
Trong khi các cơ quan chức năng đang tìm hướng xử lý.
Thì người dân vẫn đang phải sống trong nỗi lo ô nhiễm môi trường từ nghĩa trang và lò hỏa táng đã làm ảnh hưởng đến sức khỏe của họ.
Nếu không được giải quyết triệt đề, nỗi lo này sẽ trở nên hiện hữu.
Khi những ca ung thư xuất hiện ngày càng nhiều.
Ở nơi đây.
Mặc dù chưa có cơ sở để chứng minh tình trạng ung thư tăng tại khu vực nhà hỏa táng là do hoạt động của nhà hỏa táng.
Nhưng mối lo của người dân ngày càng lớn khi liên tiếp có nhiều người dân mắc phải nhiều căn bệnh ung thư nguy hiểm này.
Vì vậy, việc giải quyết bài toán là di chuyển nhà hỏa táng xa khu dân cư là hiệu lệnh bắt buộc.
Đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Hải Dương sớm tìm ra đáp án.
Và trả lại không khí trong lành cho nhân dân phường Hải Tân và các thôn dân cư chung quanh nhà hỏa táng.
Chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.